Di chuyển hàng hóa qua cửa khẩu với Trung Quốc vẫn đang là một trong những vấn đề nghiêm trọng của nước ta.
Mới đây, Bộ Công Thương cho biết sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Trao đổi thường xuyên với phía Trung Quốc để bàn giải pháp nhằm tháo gỡ ùn tắc hàng hóa.
Theo thông tin từ Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn, tổng lượng xe hàng tồn chờ xuất khẩu sang ba cửa khẩu.
Hữu Nghị, Tân Thanh và Chi Ma là 1.264 chiếc, trong đó xe chở hoa quả chở xuất khẩu là 1.064 chiếc.
Lượng xe ùn ứ nhiều nhất là tại cửa khẩu Tân Thanh với trên 853 chiếc, chủ yếu là nông sản.
Ông Hoàng Khánh Duy, Phó trưởng ban quản lý kinh tế khu cửa khẩu Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Phía Trung Quốc vẫn thực hiện chính sách Zero Covid, siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Nên đã ảnh hưởng đến hoạt động thông quan hàng hóa từ Việt Nam qua các cửa khẩu.
Thời gian tới, để nâng cao năng lực thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu.
Bà Đoàn Thu Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã chỉ đạo các đơn vị liên quan thiết lập vùng xanh.
Đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 phục vụ xuất nhập khẩu hàng hóa khu vực, các cửa khẩu.
Với việc thiết lập vùng xanh, người và phương tiện hàng hóa trước khi ra vào khu vực.
Cửa khẩu đều được kiểm soát chặt chẽ, triển khai quy trình kiểm soát y tế ở mức độ cao nhất.
Để đảm bảo khu vực cửa khẩu luôn là vùng an toàn.
Không lọt các trường hợp mắc COVID-19 làm gián đoạn quá trình thông quan hàng hóa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn yêu cầu ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Trao đổi hội đàm với phía Trung Quốc để cung cấp thông tin về việc thiết lập vùng xanh an toàn.
Phòng chống dịch tại cửa khẩu của tỉnh, khẩn trương xây dựng phương án giao nhận hàng hóa mới.
Tại cặp cửa khẩu quốc tế phù hợp với các quy định, yêu cầu phòng chống dịch hai bên.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động thông quan, góp phần tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết địa phương này sẽ sớm có văn bản.
Gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các địa phương có nông sản xuất khẩu qua địa bàn tỉnh.
Để yêu cầu tăng cường kiểm tra, hướng dẫn thực hiện tốt phòng chống dịch đối với hàng hóa xuất khẩu.
Ngay tại vùng trồng.
Tỉnh Lạng Sơn nhấn mạnh các giải pháp như xét nghiệm, khử khuẩn phương tiện.
Và hàng hóa xuất khẩu từ khâu thu hoạch, đóng gói, vận chuyển lên cửa khẩu.
Về phía Bộ Công Thương, ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu cho rằng.
Lượng hàng hóa ùn ứ đã giảm nhiều so với thời điểm cuối năm hai nghìn.
Bộ sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan, các địa phương biên giới phía Bắc.
Để tiếp tục giao thiệp, trao đổi thường xuyên với phía Trung Quốc để tháo gỡ ùn tắc.
Tăng hiệu suất thông quan, hướng đến thông quan thông suốt, ổn định lâu dài.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương đang phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đẩy mạnh đàm phán với phía Trung Quốc để gia tăng số lượng mặt hàng trái cây xuất khẩu chính ngạch.
Bộ Công Thương cũng đã trình chính phủ đề án về chuyển hoạt động thương mại biên giới.
Từ tiểu ngạch sang chính ngạch.
Trong bối cảnh hiện nay, khi hàng hóa ùn ứ ở cửa khẩu và thông quan chậm.
Ông Hải cho rằng doanh nghiệp có thể thay đổi phương thức vận chuyển giao nhận hàng bằng đường sắt hoặc đường biển.